Người dân thành phố Hồ Chí Minh đã nhanh chóng thích ứng an toàn, linh hoạt trong điều kiện bình thường mới.
Nhiều doanh nghiệp, cơ sở sản xuất kinh doanh, chợ truyền thống hoạt động trở lại.
Tuy nhiên, Ban chỉ đạo phòng chống dịch Covid-19 tp Hcm cũng yêu cầu người dân.
Không nên lơ là chủ quan bởi số ca nhiễm vẫn còn tăng.
Mặc dù so với lần công bố ngày 24 tháng 10, tp hcm đã không còn có sự xuất hiện của vùng cam.
Quận Bình Tân đã chuyển từ cấp độ 3 sang cấp độ 2.
Một số quận chuyển từ cấp độ dịch 2 sang cấp độ dịch 1 là quận Tân Phú, quận 4, quận 5, quận 6.
Trong khi đó, số người mắc mới qua xét nghiệm ATPCA cũng giảm sâu.
Nhưng những ngày qua có sự gia tăng nhẹ.
Hiện đang điều trị tại bệnh viện tầng 2, 3 là 11.230 người.
Cơ sở thu dung điều trị ở tại địa bàn quận huyện của chúng ta.
Thì chúng ta phải thu gọn lại một số các cái bệnh nhân còn lại chưa đủ thời gian.
Thì chúng ta buộc phải đưa vào các.
Cơ sở điều trị thu dung.
Cái thứ hai nữa là theo cái lộ trình mà đối với lại các cái bệnh viện dã chiến thu dung.
Trên địa bàn thành phố chúng ta phải thu hẹp lại.
Cái bệnh viện cũng còn một số các bệnh nhân.
Thì sẽ điều chuyển sang cái bệnh nhân khác.
Bệnh nhân đối với lại các bệnh viện khác, cái số ca chúng ta có tăng lên.
Thì cái việc này thì theo phân tích đánh giá thì chúng tôi ghi nhận là.
Do các công ty xí nghiệp, các đơn vị nhà máy đang bắt đầu vào hoạt động.
Sẽ có một số trường hợp nó dương tính.
Có thể là người ta sẽ đã để.
Đề xuất để đưa vào trong các bệnh viện.
Để điều trị cho an toàn cho công nhân người ta hơn.
Ban chỉ đạo phòng chống dịch Covid 19 tp hcm nhấn mạnh.
Hiện tp hcm vẫn còn ở cấp độ 2.
Trong đó một số phường xã có cấp độ ba.
Khi mỗi ngày có hơn 1.000 ca nhiễm.
Tình hình dịch bệnh vẫn còn phức tạp khó lường.
Nguyên tắc của chúng ta đó là an toàn tới đâu.
Mở cửa tới đó.
Không được chủ quan lơ là.
Tình hình dịch bệnh còn rất là phức tạp.
Khó lường nên là mong muốn người dân.
Thực hiện tốt các quy định.
Trong thời gian tới, Sở Y tế tp hcm cho biết.
Sẽ có chính sách thu hút nhân lực.
Nhằm tăng cường xây dựng mạng lưới y tế cơ sở.
Y tế dự phòng từ thành phố đến phường xã.
Góp phần nâng cao năng lực phòng ngừa.
Đủ khả năng ứng phó tốt đối với dịch bệnh.